Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, mưa liên tục cùng với triều cường đạt đỉnh trong 3 ngày qua.
Làm cho nhiều khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Cần Thơ ngập nặng.
Đời sống người dân bị đảo lộn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dù nhiều gia đình đã chủ động nâng nền, tuy nhiên nước vẫn tràn vào nhà.
Mưa lớn còn làm nhiều tuyến đường ở tp hcm bị ngập sâu trên diện rộng.
Khiến cho rất nhiều phương tiện qua đây bị hư hỏng.
Nhiều người phải nhờ xe ba bánh đưa qua khỏi vùng ngập.
Còn tại thành phố Cần Thơ, từ chiều ngày 7 tháng 10, nước bắt đầu lên nhanh.
Khiến các tuyến đường lớn của thành phố Cần Thơ như 30 tháng 4, Mậu Thân, Trần Văn Hoài đều bị ngập.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, do tác động của triều cường.
Mực nước trên sông Tiền tại Tân Châu hôm nay sẽ đạt mức 3,35 mét.
Tại Châu Đốc, trên sông Hậu là 3 m.
Dự báo triều cường sẽ làm mực nước trên các con sông ở Nam Bộ tiếp tục lên nhanh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới tiếp tục mạnh thêm.
Từ trưa mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa từ 100 đến 150 mm.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Đến 19 h ngày chín tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,5 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
Trong 24 h đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 30 km và suy yếu nhanh.
Cảnh báo mưa trên đất liền từ ngày 9 tháng 10 ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 7 giờ ngày chín tháng.
Đến mười chín h ngày mười tháng mười phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có nơi mưa lớn hơn 200 mm.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ triển khai nhiệm vụ ở các địa phương.
Diễn ra hoạt động của hội nghị APEC, bao gồm phương án bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Bảo vệ đoàn, phương án phân luồng phòng chống và giải tỏa ùn tắc giao thông.
Cơ quan chức năng sẽ huy động hàng nghìn cảnh sát giao thông của các địa phương.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Nghệ An, Ninh Bình, Quảng Ninh.
Làm nhiệm vụ liên quan đến APEC.
Riêng tại Đà Nẵng, nơi diễn ra tuần lễ cấp cao APEC.
Các phương tiện ô tô, mô tô cùng lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Sẽ được huy động tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông dự kiến sẽ tập huấn về quy trình đón dẫn đoàn.
Điều tiết giao thông vào ngày 15 tháng 10.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản chỉ đạo.
Về việc giảm giá phí qua trạm BOT tuyến tránh Biên Hòa.
Theo nội dung văn bản, Bộ Giao thông Vận tải đã chấp thuận chủ trương.
Giảm 20% giá vé dịch vụ sử dụng đường bộ đối với tất cả các loại vé.
Qua trạm thu phí bot Biên Hòa so với mức giá hiện tại.
Theo đề xuất của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng thời cũng chấp thuận giảm giá đối với các chủ sở hữu phương tiện ô tô.
Có hộ khẩu thường trú trong phạm vi đặt trạm thu phí BOT Biên Hòa.
Trạm thu phí BOT tuyến tránh thành phố Biên Hòa hiện vẫn tiếp tục xả cửa.
Để các phương tiện lưu thông tự do và không thu phí.
Trước đó ngày 5 tháng 10, do lái xe phản ứng bằng việc sử dụng tiền lẻ.
Mua vé khiến giao thông ùn tắc hàng chục km trong nhiều giờ.
Buộc chủ đầu tư phải xả trạm.
Chủ đầu tư dự án BOT Biên Hòa vẫn chưa ấn định thời gian thu phí trở lại.
Không chặt phá rừng, không phụ thuộc vào rừng đang là phong trào của bà con người Mông.
Trên địa bàn huyện Kỳ Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Thay vì lên rừng kiếm kế sinh nhai thì nay bà con vận dụng những kiến thức.
Để chăn nuôi phát triển kinh tế tại gia đình và ổn định cuộc sống trên mảnh đất quê hương.
Mỗi sáng sớm, thay vì lên rừng lấy gỗ.

Giờ đây anh Sồng Tông Trò ở bản Bộc Mú, xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Tất bật chuẩn bị thức ăn cho mô hình chăn nuôi vịt trời.
Tận dụng tối đa diện tích đất trống ngay con suối bên nhà.
Và các sản phẩm trong nông nghiệp như thân cây chuối, ngô, sắn làm thức ăn cho vịt.
Nên chi phí cho chăn nuôi của gia đình anh giảm hẳn.
Có lợi nhuận ổn định hơn so với phát nương làm rẫy như trước kia. Là nuôi được 2 tháng rồi, nói chung là gì bệnh cũng không có gì tái phát. Là ngô, lúa tuyển dụng các địa phương này.
Cho ăn tiền ở trong vùng nhanh to và phát triển tốt. Cái mô hình này công nhận là sắp tới là sẽ mua thêm và sẽ yêu cầu cấp trên và hỗ trợ về kỹ thuật để mà cho bà con ở bản vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn để mà phát triển về kinh tế, xóa đói cái giảm nghèo. Ban quản lý và chi bộ đã tập trung.
Chỉ đạo dân bản làm là nhờ kỹ thuật của bên anh em của bên đồn biên phòng đã giúp đỡ kỹ thuật cho bà con và hướng dẫn cách làm và hướng dẫn cách bón phân rồi tỉa cành thì đến.
Đến hôm nay thì chanh leo của dân bản thì cũng gần là thành công rồi.
Hiện nay là có quả cũng rất nhiều, chỉ chờ thu hoạch được thôi.
Thì hiện nay bà con thì cũng rất mừng và rất cảm ơn đồn biên phòng đã tạo điều kiện.
Để giúp đỡ kỹ thuật cho bà con.
Không chỉ áp dụng ở huyện Kỳ Sơn mà huyện Tương Dương cũng vậy.
Các chiến sĩ bộ đội biên phòng Nghệ An luôn nhân rộng các mô hình.
Trong việc vận động nhân dân phát triển kinh tế tại địa.
Từng bước thực hiện có hiệu quả như nuôi vịt, trồng chanh leo.
Đây là việc làm rất thiết thực, đang mang lại tín hiệu vui.
Cho phương thức sản xuất mới đối với người dân trên địa bàn của tỉnh.
Mỗi đơn vị xây dựng phát triển cái mô hình giúp dân phát.
Triển kinh tế hộ gia đình mỗi đơn vị là 1 đến 2 mô hình.
Trên cơ sở đó thì tôi chọn cái mô hình chăn nuôi vịt trời.
Tại bản Buộc Mú.
Trên cơ sở đó thì trong quá trình.
Nghiên cứu và chọn giống thì nghiên cứu tại thực tế tại địa phương.
Để đưa cái giống vịt trời lên đây.
Giúp đồng bào dân tộc ổn định cuộc sống, không phát rừng làm rẫy.
Không di cư tự do trái phép đang được các đồn biên phòng.
Ở Nghệ An triển khai quyết liệt trên địa bàn mà đơn vị đóng quân.
Mục tiêu phát triển kinh tế gia đình, tạo việc làm tại chỗ như thế này.
Đã giúp cho nhiều hộ gia đình vươn lên thoát nghèo.
Ổn định cuộc sống, thể hiện thắm tình quân dân nơi vùng biên giới.
Những năm qua, nguồn vốn ngân sách, ngân hàng chính sách xã hội.
Luôn là đòn bẩy giúp người nghèo trên địa bàn tỉnh Bình Phước vươn lên thoát nghèo.
Sự đồng hành của ngân hàng chính sách trong việc triển khai có hiệu quả.
Các nguồn vốn vay ưu đãi, tạo điều kiện cho người nghèo tiếp cận với nguồn vốn.
Để đầu tư vào sản xuất kinh doanh, cải thiện đời sống.
Thật sự là một trong những giải pháp căn cơ và thiết thực.
Góp phần giảm nghèo bền vững ở địa phương.
Chỉ có gần 2 hectare trồng điều sen ca cao.
Nhưng với gia đình ông Phan Hùng Tính.
Việc chăm sóc mảnh vườn này cũng là một vấn đề khó khăn.
Nhờ nguồn vốn 40 triệu đồng được vay từ ngân hàng chính sách.
Nên gia đình ông đã thoát nghèo. Nếu như không được hỗ trợ từ ngân sách xanh, nguồn vốn ngân sách xã hội thì.
Chúng tôi toàn chỉ mua phân ở các đại lý, mua thiếu, mua trả chậm, mua lãi ấy. Thế nên là từ đó cho cái nguồn đầu tư nó không đảm bảo. Thứ nhất là không đủ lượng phân để đầu tư, mà nhất là đầu tư nhỏ giọt.
Vì sợ là sau khi mình đầu tư xong như vậy.
Mà những mùa màng nó không thất, nó không đảm bảo cho thì không đủ tiền trả người ta là rất khó khăn.
Gia đình ông Phan Hùng Tính chỉ là một trong hàng trăm hộ nghèo trên địa bàn huyện Đồng Phú.
Được hưởng lợi từ chính sách ưu đãi của ngân hàng tín dụng địa phương.
Đến nay đã có khoảng 15 chương trình tín dụng ưu đãi được triển khai và mang lại nhiều hiệu quả.
Bên xã có thì vay nguồn vốn này để về có 12 triệu thì để đào giếng và xây nhà vệ sinh rồi.
Chung lúc trước thì chương trình nhà vệ sinh nó chưa có thì nó cũng không có sự thoải mái.
Cho nên giờ có thì có cái số tiền này sẽ về xây nhà vệ sinh cho nó sạch sẽ môi trường.
Phong trào nông dân vay vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Bình Phước hiện đang tăng cao kỷ lục.
Chỉ tính riêng tại xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú đã có hơn 1.000 mô hình vay vốn từ chính sách này.
Để thực hiện xóa nghèo.
Phát triển kinh tế gia đình. Tôi vay được là hai lần. Nhưng mà số vốn này thì cũng xây dòng trong chăm sóc rẫy vườn tược của mình thôi. Và cái lãi suất thì nói chung là phù hợp.
Chương trình tín dụng cho vay ưu đãi hộ nghèo hiện vẫn là một trong những chương trình tín dụng ưu đãi.
Có số khách hàng và tổng mức dư nợ cao nhất so với các chương trình tín dụng ưu đãi khác.
Bên cạnh sự tiếp vốn và quản lý nguồn vốn có hiệu quả của ngân hàng.
Thì cũng cần có sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành địa phương.
Trong việc ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, chuyển đổi mô hình cây trồng vật nuôi.
Phù hợp với từng địa phương nhằm nâng cao đời sống người dân, tiến tới giảm nghèo bền vững.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về việc tặng cho xã Nghĩa Đồng.
Một công trình bếp ăn bán trú trường mầm non quy mô hơn 500 cháu.
Lãnh đạo huyện Tân Kỳ đã làm việc với trường mầm non xã Nghĩa Đồng.
Để chuẩn bị xúc tiến khởi công công trình.
Công trình bếp ăn bán chú được công ty cổ phần mía đường Sông Con.
Tài trợ 500 triệu đồng cho địa phương xây dựng.
Trong đó, công ty đảm nhận toàn bộ khâu thiết kế, xây dựng, hoàn thiện công trình.
Phấn đấu cuối năm 2017 sẽ hoàn thành đưa công trình vào sử dụng.
Đáp ứng nguyện vọng mong mỏi của 44 cán bộ, giáo viên và 680 cháu đang học tập tại nhà trường.
Chuyển sang phần tin quốc tế, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy hôm qua tuyên bố.
Ông sẽ không loại trừ việc đình chỉ quyền tự trị của khu vực Catalonia nếu vùng này tuyên bố độc lập.
Trả lời phỏng vấn báo El Paris về câu hỏi liệu ông có sẵn sàng kích hoạt điều 155 hiến pháp hay không.
Cho phép giải tán chính quyền khu vực và tổ chức một cuộc bầu cử địa phương mới hay không.
thủ tướng tây ban nha rajoy khẳng định không có quyền tự trị của khu vực catalonia
Trừ những quyết định theo khuôn khổ luật pháp.
Không cần thiết thực hiện điều gì quá cực đoan, nhưng để việc đó không xảy ra, sẽ cần thay đổi nhiều điều.
Chúng ta đã có kinh nghiệm trải qua những thời điểm khó khăn trong quá khứ và nó sẽ giúp chúng ta vượt qua tình hình hiện nay.
Chính phủ sẽ bảo đảm tuyệt đối rằng bất cứ tuyên bố đòi độc lập nào cũng sẽ không dẫn tới đâu.
Ngoài ra, ông Rajoy cũng khẳng định các lãnh đạo của vùng Catalonia vẫn còn thời gian để đổi ý.
Và tránh gây ra một phản ứng cứng rắn từ chính quyền trung ương tại Maldives.
Ông cũng bác bỏ việc thảo luận về thống nhất đất nước và nhấn mạnh sẽ không thảo luận khi bị đe dọa.
Trong khi đó, hàng chục nghìn người đã đổ xuống đường tham gia biểu tình trên toàn quốc khi Catalonia chuẩn bị tuyên bố độc lập.
Trong đó nhiều người mặc trang phục màu trắng kêu gọi đàm phán nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất của Tây Ban Nha trong hàng chục năm trở lại đây.
Cũng trong ngày hôm nay, cảnh sát thủ đô London của Anh cho biết vụ đâm xe bên ngoài bảo tàng lịch sử tự nhiên ở phía tây thành phố xảy ra đêm qua khiến 11 người bị thương, không liên quan đến khủng bố.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh người dân London vẫn còn quan ngại về tình hình an ninh sau nhiều vụ khủng bố thời gian qua.
Cảnh sát London cho biết 11 người đã bị thương sau khi một đối tượng lái xe lao lên vỉa hè và đâm vào những người đi đường.

Gần bảo tàng lịch sử tự nhiên, một trong những địa điểm thu hút đông khách du lịch nhất tại thủ đô London.
Cảnh sát đã có mặt tại hiện trường và bắt giữ đối tượng lái xe, đồng thời khẳng định điều tra vụ việc theo hướng một vụ tai nạn giao thông mà không phải là một vụ tấn công khủng bố.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh, kể từ đầu năm nay, người dân London đã phải hứng chịu hàng loạt vụ tấn công khủng bố.
Hiện Anh vẫn đang duy trì cảnh báo an ninh ở mức độ cao thứ hai, đồng nghĩa với nguy cơ xảy ra các vụ tấn công khủng bố ở mức cao.
Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão nhiệt đới Nate. Cơn bão này đã giảm cường độ sau khi đổ bộ vào Mỹ và được dự báo sẽ nhanh chóng suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Quốc gia Mỹ, tính đến khoảng 15 giờ 30 phút chiều nay theo giờ Việt Nam, sức gió mạnh nhất đo được của bão Nate là 110 km trên một giờ.
Giảm nhiều so với 140 km một giờ công bố trước đó. Tâm bão cách thành phố Montgomery, bang Alabama, khoảng 215 km về hướng Tây Tây Nam và đang di chuyển theo hướng Đông Bắc.
Dự báo tâm bão sẽ đi qua các bang Mississippi, Alabama và Tennessee trong đêm nay.
Tại quận Hancock thuộc bang Mississippi bắt đầu xuất hiện mưa to và gió lớn, làm ngập một tuyến đường cao tốc cũng như nhiều tuyến phố.
Chính quyền địa phương đã cho sơ tán người dân tại các vùng trũng và áp dụng lệnh giới nghiêm.
Trong khi đó, khoảng 5.000 người dân tại Alabama đang phải sống trong cảnh mất điện.
Bão Nate cũng gây ra hai vụ lở đất tại cửa sông Mississippi và tại thành phố Biloxi cũng thuộc bang này.
quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân xin cảm ơn và kính chào tạm biệt